Tại xã Tràng Sơn, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Thạch Thất để lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri.
Trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, nhiều cử tri phản ánh sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Đang có những bất cập cần khắc phục ngay như nông dân bỏ ruộng hoang.
Hệ thống hạ tầng nông nghiệp như kênh mương, tưới tiêu, đường nội đồng xuống cấp chậm được cải tạo.
Tình trạng vật tư sản xuất nông nghiệp giả, kém chất lượng gây hoang mang cho người dân.
Bày tỏ niềm tin vào cuộc chiến chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Cử tri kiến nghị Đảng, Nhà nước có giải pháp tăng cường phòng chống tham nhũng từ cấp huyện, cấp xã.
Tiếp thu ý kiến cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết sẽ phản ánh đầy đủ với Quốc hội.
Và các cơ quan chức năng giải quyết kịp thời và trả lời cụ thể.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng mong muốn thời gian tới, cấp ủy, chính quyền rà soát từng nhiệm vụ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt chủ đề năm nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị 2018 của thành phố.
Đề cập đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn.
Người dân chủ động thay đổi tập quán sản xuất, áp dụng các giải pháp chăn nuôi.
Trồng trọt an toàn, loại bỏ thói quen xấu trong sản xuất là lợn hai chuồng, rau hai luống đang tồn tại.